Thông tin từ Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh, trong năm 2020, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ phấn đấu có thêm 3 dự án.
Với tổng diện tích gần 1.900 ha, quy mô gần 3.900 căn hộ, hơn 280.000 m2 sản xây dựng.
Theo đó, quỹ kế giai đoạn 2016-2020 hoàn thành gần 18.000 căn nhà ở xã hội.
Nguồn vốn 21.834 tỷ đồng.
Để phát triển nhà ở xã hội, Sở Xây dựng thành phố kiến nghị sẽ sử dụng quỹ đất do nhà nước quản lý.
Nguồn vốn đầu tư xây dựng từ ngân sách, từ chủ đầu tư dự án nhà ở thương mại.
Đấu thầu lựa chọn chủ đầu tư thực hiện dự án sử dụng quỹ đất công và cải cách hành chính các thủ tục đầu tư.
Hoàn thiện cơ chế chính sách tín dụng, thuế để khuyến khích doanh nghiệp xây dựng nhà ở cho thuê.
Nhà ở thương mại giá thấp, phù hợp nhu cầu người thu nhập thấp ở thành phố.